Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 37 đề nghị Bộ Chính trị kỷ luật nguyên Phó Thủ tướng Vũ Văn Ninh.
Kỷ luật, đề nghị kỷ luật một số lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Giám đốc Công an Đồng Nai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét kỷ luật ông Vũ Văn Ninh.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ do vi phạm trong việc quyết định thực hiện cổ phần hóa.
Tại các cảng Quy Nhơn và Quảng Ninh, trái kết luận của Bộ Chính trị.
Thiếu trách nhiệm khi giữ cương vị Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Liên quan tới những sai phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Và các cá nhân liên quan đã kết luận tại kỳ họp trước đó.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã quyết định kỷ luật.
Một số lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Giám đốc Công an Đồng Nai.
Tự do sáng tác phải nằm trong khuôn khổ pháp luật là nhan đề bài viết.
Trong chuyên mục Bình luận và phê phán trên báo Nhân dân.
Cùng với sự việc lớn tiếng cổ súy cái gọi là nhà báo độc lập, nhà báo tự do.
Thời gian qua, các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam.
Còn ra sức hô hào cổ vũ, đòi hỏi cái gọi là tự do sáng tác.
Với quan niệm cho rằng văn nghệ sĩ có quyền sáng tạo và công bố tác phẩm.
Mà không bị ràng buộc bởi pháp luật, giống như tại các nước phương Tây.
Nhưng đó chỉ là những lời dối trá, lừa bịp trơ trẽn.
Vì trên chính thực tế ở phương Tây, việc thực hiện quyền này vẫn luôn phải giới hạn trong khuôn khổ pháp luật.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5.
Báo Lao động có bài viết đáng chú ý, nước sông Đà đang xuống thấp, nguy cơ thiếu nước, thiếu điện.
Tình trạng này không chỉ ảnh hưởng đến việc cấp nước sạch cho thủ đô.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến việc cấp điện cho lưới điện quốc gia.
Mặc dù đến nay, đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN khẳng định.
Hiện việc cấp điện vẫn tạm đủ, còn về lâu về dài rất khó để đánh giá được.
Bởi như mọi năm, tầm này mùa lũ và có nước lũ về.
Trong khi đó, để không xảy ra tình trạng thiếu nước, đơn vị này đề nghị công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Có các giải pháp ngắn hạn, dài hạn về công trình để đảm bảo duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thích ứng với các chế độ điều tiết, vận hành hồ chứa thủy điện Hòa Bình.
Đặc biệt trong điều kiện biến đổi khí hậu đang diễn ra ngày càng gay gắt như hiện nay và thời gian tới.
Bài viết bảo đảm kỷ cương trong giải ngân vốn đầu tư công trên báo Đại biểu Nhân dân.
Nêu thực trạng, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công 6 tháng đầu năm ước đạt hơn 32% so với kế hoạch.
Đáng chú ý có đến 51 bộ ngành địa phương giải ngân dưới 30%, thậm chí có đơn vị chưa giải ngân được.
Trước tình hình này, Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương chỉ đạo.
Chủ đầu tư khẩn trương hoàn thiện các thủ tục trình phê duyệt thiết kế, dự toán, thủ.
Thủ tục đấu thầu và lựa chọn nhà thầu.
Đối với các chủ đầu tư, ban quản lý dự án, Bộ Tài chính đề nghị đẩy nhanh việc hoàn thiện hồ sơ.
Gửi kho bạc nhà nước làm cơ sở kiểm soát, thanh toán, không để dồn thanh toán vào cuối năm.
Gây áp lực cho kho bạc.
Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh có các trạm cấp cứu vệ tinh là những bệnh viện quận, huyện.
Nhưng thực tế mỗi khi yêu cầu trạm cấp cứu vệ tinh lên đường thì nhiều nơi lúc nhận, lúc không vị.
Lúc không vì đủ lý do. Trạm cấp cứu vệ tinh từ chối đi cứu người là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Mới đây, vụ cô gái bị tai nạn giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người chứng kiến nhưng không gọi cấp cứu 115.
Cô gái tử vong. Nhiều ý kiến cho rằng nếu gọi 115 thì khả năng cô gái sẽ được cứu vì hiện nay.
Mạng lưới cấp cứu 115 tại thành phố Hồ Chí Minh rộng khắp.
Trong những ngày ở trung tâm cấp cứu 115 thành phố Hồ Chí Minh, phóng viên đã ghi nhận công tác cấp cứu.
Tại tổng hành dinh thì nhanh, nhưng các trạm cấp cứu vệ tinh 115 ở quận huyện lúc nhận cấp cứu.
Lúc từ chối. Mời quý vị và các bạn đón đọc nội dung chi tiết trên trang 2 và trang.
Bài viết "Nhà hàng công trình nổi hoạt động trái phép trên sông Hồng chậm được xử lý" trên báo Hà Nội Mới.
Phản ánh tình trạng thời gian qua, đoạn sông Hồng qua một số quận của Hà Nội xuất hiện nhiều.
Nhà hàng, công trình nổi để ở, nơi làm việc, kinh doanh ăn uống nhưng không được cơ quan có thẩm quyền.
Cấp phép hoặc sử dụng sai phép. Mặc dù vi phạm diễn ra từ lâu nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Theo bài viết, việc các công trình nổi trên sông Hồng tồn tại trong thời gian dài là do chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng buông lỏng quản lý, thiếu sự phối hợp trong kiểm tra xử lý.
Hiện đang là mùa mưa bão, việc tồn tại các nhà hàng, công trình nổi bên sông Hồng không chỉ gây ảnh hưởng.
Đến hành lang thoát lũ.
Mà còn gây nguy cơ mất an toàn cho tính mạng con người.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.